Liên hoan các ban nhạc toàn quốc năm 2019 đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Chương trình do Cục Nghệ thuật Biểu diễn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức.
Với sự góp mặt của 10 ban nhạc đại diện cho các đơn vị ca mối nhạc công lập và ngoài công lập trên toàn quốc.
Liên hoan được tổ chức với hy vọng sẽ dần hồi phục lại các phong trào của các ban nhạc, dàn nhạc trên cả nước.
Đêm thi đầu tiên đã diễn ra trong không khí sôi động hấp dẫn, đầy sức trẻ tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, số 8.
Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội. Liên hoan sẽ tiếp tục mở cửa tự do để công chúng thưởng thức đến hết ngày 20 tháng 4 năm 2000.